Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Làm rõ cơ sở sản xuất giả nước giải khát thương hiệu No. 1 quy mô lớn ở thành phố Biên Hòa.
Cơ sở này do Trần Minh Hải, ngụ quận 12 tp hcm làm chủ ở khu phố 3A.
Phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Bước đầu Hải khai nhận tại đây có khoảng 10 người làm.
Hàng ngày, Hải đóng nhãn giả vào các chai nhựa có chứa nước màu vàng bên trong.
Rồi mang ra thị trường tiêu thụ.
Số chai nhựa này được Hải nhập về từ quận 12 tp hcm.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện nhiều bao bì, nhãn rán.
Của một số thương hiệu bột giặt nổi tiếng.
Sau khi lập biên bản, lực lượng chức năng đã niêm phong và tịch thu toàn bộ tăng vật.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.